Giả mạo Facebook cơ quan công an đăng thông tin sai sự thật.
Một cá nhân vừa bị công an huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 7 triệu 500 nghìn đồng.
Vương Thanh Tùng trú tại xã Tam Lộc, huyện Phú Ninh đã lập fanpage Công an Phú Ninh đăng tải thông tin sai sự thật có tiêu đề.
Chính quyền địa phương bao che, làm ngơ tụi dân Bắc lộng hành cưa gỗ trên địa bàn.
Với nội dung về chính quyền xã Tam Lộc, huyện Phú Ninh bao che cho các đối tượng phá rừng.
Gây dư luận tiêu cực, ảnh hưởng đến uy tín của chính quyền địa phương.
Ngày 10 tháng 2, khi nắm thông tin Tùng từ tp Hcm về Tam Lộc, công an huyện Phú Ninh đã làm việc với Tùng.
Đối tượng thừa nhận hành vi vi phạm.